Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 27 về tăng cường công tác quản lý nhà nước về đầu tư.
Và phòng ngừa việc phát sinh các vụ việc tranh chấp đầu tư quốc tế.
Chỉ thị giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các bộ ngành và địa phương.
Ra soát, đánh giá việc đàm phán, ký và thực hiện các điều ước quốc tế và thỏa thuận quốc tế của Việt Nam.
Về đầu tư, đề xuất các giải pháp nâng cao hiệu quả thực hiện, sửa đổi, bổ sung.
Chấm dứt hiệu lực của các điều ước quốc tế và thỏa thuận quốc tế về đầu tư không còn phù hợp với Việt Nam.
Xử lý vướng mắc khó khăn, nghiên cứu, xây dựng điều ước quốc tế mẫu về đầu tư của Việt Nam.
Xử lý các quy định pháp luật mâu thuẫn, chồng chéo, hết hiệu lực hoặc không còn phù hợp.
Nghiên cứu, thiết lập đầu mối tiếp nhận, giải quyết các vướng mắc khó khăn của nhà đầu tư.
Đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm trong hoạt động đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.